Để tăng cường xử lý nghiêm các loại xe ba gác, xe xích lô chở quá khổ quá tải, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn địa bàn thành phố Hà Nội đã đồng loạt ra quân chấn chỉnh lại tình trạng này.
Theo đó, lực lượng cảnh sát giao thông đã ra quân xử lý nghiêm các trường hợp xe ba gác, xe xích lô chở hàng quá khổ, quá tải.
Vi phạm các quy định về an toàn giao thông, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông trên địa bàn toàn thành phố.
Báo cáo của Công an thành phố Hà Nội cho biết, 9 tháng đầu năm nay, Cảnh sát giao thông Hà Nội đã xử phạt 3.357 trường hợp vi phạm chở hàng cồng kềnh.
Quá chiều dài chiều cao cho phép, trong đó có trên 2.000 trường hợp là mô tô chở hàng hóa cồng kềnh.
Công an Hà Nội cũng thanh lý 220 xe ba bánh và đang làm thủ tục thanh lý tiếp 350 xe.
Từ nay đến cuối năm, cảnh sát giao thông tiếp tục tăng cường xử lý vi phạm liên quan đến phương tiện này.
Bên cạnh đó tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm việc quản lý phương tiện thô sơ, phương tiện cơ giới ba bánh.
Rà soát, sửa đổi bổ sung các quy định nhằm siết chặt quản lý hoạt động vận tải của xe thô sơ.
Xe gắn máy, xe mô tô hai bánh, xe mô tô ba bánh và các loại xe tương tự.
Trước đó vào ngày 23 tháng 9 tại phố Tân Mai, quận Hoàng Mai, Hà Nội, một cháu bé 9 tuổi đi xe đạp trên đường.
Đã va chạm vào tấm tôn trên một xe xích lô đang đỗ bên đường, bị tôn cứa vào cổ gây tử vong.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Điều tra xác minh làm rõ nguyên nhân và xử lý nghiêm tổ chức cá nhân vi phạm pháp luật về trật tự.
An toàn giao thông dẫn đến vụ tai nạn.